Belarus đang có kế hoạch thành lập các trung tâm huấn luyện quân sự chung với Nga.
Và Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã ký sắc lệnh phê duyệt dự thảo thỏa thuận với Nga về việc này.
Song hai bên sẽ còn phải thảo luận thêm.
Nếu thỏa thuận giữa hai nước được ký kết, dự kiến sẽ có 9.000 binh sĩ Nga được triển khai tại nước này.
Như một phần của lực lượng quân sự chung giữa Nga và Belarus.
Kế hoạch mới này sẽ hỗ trợ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine.
Với việc cung cấp các bãi tập ở Belarus để huấn luyện các binh sĩ mới nhập ngũ của Nga.
Tổng thống Belarus cho phép Nga sử dụng lãnh thổ của nước này trong chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine.
Song tuyên bố không đưa quân đội Belarus tới.